Liên quan tới các ca mắc Covid 19 mới thì Hà Nội vừa tiếp tục phát đi thông báo khẩn.
Trong thông báo khẩn mới nhất thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội thông báo tìm người tại các địa điểm sau đây.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee Express tại địa điểm kho chính lô 17, 19, 20 và kho phụ C1, C2 386 Nguyễn Văn Linh.
Khu công nghiệp Đài Từ, Long Biên, Hà Nội từ ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Nhà hàng Vườn Xoài địa chỉ 125 Hoàng Ngân, Trung Hòa, Cầu Giấy khoảng 17 h ngày 3 tháng 11.
Người đến địa điểm trên thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 024 1022 nhánh 2 hoặc 0969 082 115 và 0949 396 115 để được tư vấn và hướng dẫn.
người đến địa điểm trên thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế trung tâm y tế trên địa điểm kho chính lô mười bảy mười chín hai mươi và kho phụ c một c hai ba trăm tám mươi sáu nguyễn văn linh
khu công nghiệp đài từ long biên hà nội từ ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi một